Tiến độ tiêm đang tiếp tục được đẩy nhanh, công tác tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi đang được thực hiện tại hơn 30 tỉnh thành phố.
Yêu cầu hàng đầu trong tiêm chủng là đảm bảo an toàn.
Bộ trưởng Bộ Y tế cũng cho biết hiện chưa có bằng chứng để kéo dài thời gian cách ly phòng chống dịch.
Về điều trị, Bộ Y tế và các bên đã bàn bạc theo tinh thần tăng cường năng lực y tế, đặc biệt là y tế cơ sở, để đẩy mạnh mô hình điều trị tháp ba tầng.
Bộ Y tế đang phối hợp chặt chẽ với.
WHO CDC trong công tác phòng chống dịch COVID-19 cũng như trong ứng phó với biến chủng mới.
Người dân cần tuân thủ các quy định phòng chống dịch, tuy nhiên không nên quá hoang mang lo lắng.